Theo trang thông tin về thủy sản seafoodshort.com, từ ngày 1 tháng 9 năm 2017, Bộ Nông nghiệp Mỹ sẽ giám sát cá da trơn, cá tra với một tên gọi thống nhất là catfish, nghĩa là cá da trơn.
Cho đến khi quyết định trên có hiệu lực, cá tra Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ vẫn chịu sự kiểm tra của Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Còn sau thời điểm mùng 1 tháng 9, cơ quan này kiểm tra tất cả các khâu của chuỗi sản xuất ở Việt Nam, từ khi ươm trứng cho đến sản phẩm đóng gói cuối cùng.
Hiện nay khoảng 90% sản phẩm cá tra sản xuất tại Việt Nam được xuất khẩu sang Mỹ, một trong những thị trường khó tính nhất trên thế giới.
Ban đầu, cá tra xuất khẩu sang thị trường này dưới tên gọi catfish, nhưng đến năm 2002, phía Mỹ yêu cầu Việt Nam không được sử dụng tên catfish ghi trên bao bì. Vì thế, cá tra, cá ba sa buộc phải lấy tên trafish.
Tuy nhiên, đến năm 2008, Mỹ đưa ra luật mới, gộp cả hai nhóm cá da trơn có nguồn gốc từ khu vực Bắc Mỹ và cá da trơn nhập khẩu từ nước ngoài, dưới tên gọi chung là catfish.